Ngày hôm nay 22 tháng 12, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bày tỏ mong muốn cán bộ quân đội về hưu phát huy tính gương mẫu, tinh thần trách nhiệm.
Tiếp tục đóng góp những kinh nghiệm kiến thức cho công cuộc xây dựng và phát triển thành phố.
Dự buổi gặp mặt có Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân, lãnh đạo quân khu 7.
Bộ Tư lệnh thành phố, các sở ngành, quận huyện, các tướng lĩnh sĩ quan cao cấp nghỉ hưu và mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát biểu tại buổi gặp, lãnh đạo thành phố cho biết, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố luôn ghi nhận những công lao.
Đóng góp to lớn của các cán bộ quân đội cấp tướng nghỉ hưu trong sự nghiệp giải phóng đất nước.
Cũng như xây dựng bảo vệ Tổ quốc và bày tỏ mong muốn các cán bộ quân đội tiếp tục đóng góp những ý kiến tâm huyết.
Xây dựng đảng, phát huy truyền thống, bản chất bộ đội Cụ Hồ, luôn vững vàng về chính trị, tư tưởng.
Không giao động trước những khó khăn và thực sự là chỗ dựa vững chắc của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đồng thuận với các quyết sách lớn của thành phố, cùng các cán bộ đương chức đóng góp tích cực vào xây dựng, phát triển và bảo vệ thành phố.